mà anh cố tình làm ra quy định của bác luật
như ông nói thì rõ ràng chứng nhận hợp quy chỉ là một khâu
Đó, nhiều doanh nghiệp, đơn vị sản xuất, kinh doanh các loại phân bón giả, phân bón kém chất lượng đã thu lời bất chính. Không chỉ phân bón giả, phân bón kém chất lượng.

nhưng khi sản xuất người ta lại sản xuất không đúng theo chứng nhận đã xác nhận

đối với các sai phạm tham gia bộ
tham gia các năng lực của các tổ chức chứng nhận

Vấn đề từ đó thì chúng tôi sẽ tiến hành kiểm điểm, xử lý những sai phạm và quan trọng nhất.
Đưa ra những cái việc để chúng ta chấn chỉnh lại cái hoạt động này trong thời gian tới đây. Thưa ông, một trong những nội dung mà dư luận rất quan tâm hiện nay đó là hoạt động chứng.
những sai phạm đó sẽ được xử lý theo quy định của pháp luật

phải xuất giấy phép không được cấp phép nữa

nhưng mà ta chỉ thiếu mặt nọ mặt kia thôi
Một cái loại phân bón khác.
Thì cái đó nó thuộc trách nhiệm của những cái đơn vị chức năng về quản lý thị trường, về thanh tra kiểm tra để điều tra, phát hiện, xử lý những sai phạm mà anh cố tình làm trái quy định của pháp luật. Như ông nói thì rõ ràng chứng nhận hợp quy chỉ là một.

giấy chứng nhận người ta đã cấp
Thế thì chúng tôi sẽ xem xét những kết luận đó. Thế và.
Những sai phạm đó sẽ được xử lý. Đấy. Những sai phạm đó được xử lý theo quy định của pháp luật. Đấy. Thế thì một là những điều kiện những tổ.
Chức nào mà không đủ điều kiện đó phải rút giấy phép.

nó không nằm trong trách mục nữa

Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân. Đầu năm 2016, qua công tác thanh kiểm tra.
Thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Đã phát hiện nhiều sai phạm.
Hoạt động cấp chứng nhận phân bón.
Và đã kiến nghị rút giấy phép.
Của 11 đơn vị được chỉ định.
Hoạt động chứng nhận chất lượng phân bón.
Thử nghiệm phân bón.
Điều này đồng nghĩa với hàng triệu tấn phân bón.
Được 11 đơn vị này cấp phép.
Không được giám sát về chất lượng.
Đã tung ra thị trường.
Một là chứng nhận chất lượng ngoài phạm vi được chỉ định.
Cái thứ hai là thử nghiệm cũng thế.
Hoạt động thử nghiệm của cái phòng phân tích ấy.
Được chỉ định.
Họ quy định là cái hoạt động thử nghiệm.
Phải được chỉ định.
Chỉ định giới hạn đến đâu thì làm đến đó.
Nhưng hầu hết các đơn vị đã được chỉ định.
Đều làm vượt quá giới hạn.
mà theo quy định pháp luật thì đã vượt qua giới hạn
Không được chỉ định.
Thì cái kết quả đó không có giá trị.
Cho diện hợp quy.
Cũng theo lý giải của thanh tra Bộ Nông nghiệp.
Và Phát triển nông thôn.
Có hai nguyên nhân dẫn đến sai phạm này.
Đó là quản lý nhà nước đang chuyển.
Giai đoạn từ quản lý danh mục.
Sang quản lý theo quy chuẩn kỹ thuật.
Trong khi quy trình kỹ thuật.
Trong hoạt động quản lý phân bón.
Còn chưa thực sự đầy đủ.
Nên dẫn đến cách hiểu về tiêu chuẩn.
Của các tổ chức chứng nhận chất lượng.
Trong quá trình thực thi công tác chứng nhận chất lượng.
Chưa đầy đủ dẫn đến vi phạm.
Danh sách 11 đơn vị chứng nhận.
Chất lượng phân bón vi phạm.
Đang được thanh tra Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đề nghị đình chỉ hoạt động.
Công ty giám định.
Và khử trùng FCC.
Địa chỉ số 45 Đinh Tiên Hoàng.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty cổ phần giám định.
Cà phê và hàng hóa xuất nhập khẩu.
Quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm Kỹ thuật Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng 2.
Lý Thái Tổ.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Trung tâm giám định và chứng nhận hợp chuẩn hợp quy.
Công ty cổ phần chứng nhận Vietcert.
Nguyễn Đức Trung.
Quận Thanh Khê.

Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trung tâm khảo kiểm nghiệm phân bón vùng Nam Bộ.
Nguyễn Chí Thanh.
Quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Công ty cổ phần chứng nhận Global Search.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
8. Trung tâm chứng nhận phù hợp Quacert.
Hoàng Quốc Việt.
Quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. 9.
Công ty cổ phần chứng nhận và giám định.
Nguyễn Đức Cảnh.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội. 10.
Công ty cổ phần chứng nhận và giám định.
IQC.
Khu đô thị Văn Phú.
Quận Hà Đông, thành phố Hà Nội. 11.
Trung tâm chất lượng nông lâm thủy sản vùng 2.
Ngũ Hành Sơn.
Quận Ngũ Hành Sơn.

Câu chuyện phân bón kém chất lượng.
Hay việc cấp phép kiểm định phân bón còn nhiều lỗ hổng.
Đến nay vẫn chưa có lời giải.
Bởi trên thực tế.
Một đơn vị vi phạm cấp chứng nhận phân bón hữu cơ.
Mà chúng tôi vừa đề cập.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quản lý.
Và chiếm số lượng chưa đến 10%.
Còn trên 90% phân bón vô cơ trên thị trường.
Do trên 50 đơn vị cấp chứng nhận.
Thuộc Bộ Công Thương quản lý.
Thì hiện vẫn chưa được rà soát.
Vấn đề này sẽ tiếp tục được chúng tôi đề cập sâu hơn.
Trong chương trình Nông nghiệp chuyển động lần sau.
Mọi câu hỏi của quý vị và các bạn.
Quan tâm đến chủ đề này xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động.
Phòng Kinh tế Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Các câu hỏi của quý vị và các bạn sẽ được chúng tôi.
Đề cập trực tiếp trong phần đối thoại chính sách.
Với các cơ quan chức năng để giải đáp kịp thời.
Trong các chương trình sau.